Theo Tổng cục Thống kê, mức tăng trưởng nông lâm sản và thủy sản quý 1 năm 2018 đạt 4,05%.
Cao kỷ lục trong vòng 15 năm qua.
Đây là con số đáng mừng, phản ánh kết quả bước đầu của tái cơ cấu ngành nông nghiệp và các giải pháp thị trường.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng đây chỉ là con số phản ánh bề nổi của ngành nông nghiệp hiện nay.
Chúng ta cần phải có các giải pháp quyết liệt, thận trọng để có thể duy trì mức tăng trưởng này trong những tháng tới.
Quý I năm 2018, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt gần 8,7 tỷ usd, tăng trưởng ngành nông nghiệp đạt 4,0.
Trồng trọt là lĩnh vực đóng góp nhiều điểm sáng, mức tăng trưởng cao với 5,19.
Riêng mặt hàng lúa gạo, hết quý I, sản lượng lúa cả nước ước đạt khoảng 11,2 triệu tấn, tăng 570 tấn so với cùng kỳ năm ngoái.
Nông nghiệp có mức tăng trưởng cao nhất trong vòng 13 năm trở lại đây.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng.
Mức tăng trưởng ấn tượng này chưa phản ánh đúng bản chất của ngành nông nghiệp hiện nay.
Chúng ta không thể chủ quan chỉ nhìn vào con số.
Năm vừa qua. Điển hình nhất tôi có thể kể ra là cái quý 1 năm 2014 chúng ta có đạt mức tăng trưởng.
Nhưng mà cả năm ấy, tăng trưởng của chúng ta chỉ có 1,06%. Tiếp theo là quý 1 năm 2016 ấy, thì chúng ta có mức tăng trưởng 2,08%. Nhưng mà cả năm ấy thì chúng ta chỉ có
Các số liệu thống kê đó cho thấy rằng là rõ ràng là mức tăng trưởng quý 1 không có gì là bảo đảm chắc chắn.
Cho cái nông nghiệp trong cả năm 2018 này tăng trưởng cao.
Mức tăng trưởng quý I cao là dấu hiệu đáng mừng.
Nhưng không có nghĩa con số này có thể bảo đảm rằng mức tăng trưởng nông nghiệp cả năm sẽ cao.
Bởi thời điểm chính vụ của nhiều ngành nông sản chưa đến.
Giai đoạn thời tiết khó khăn cũng thường xảy ra trong quý 2 và quý 3.
Đặc biệt trong những năm gần đây, ngành nông nghiệp luôn phải chịu thiên tai mất mùa.
Hay những đợt rớt giá mang tính kỷ lục.
Thời vụ đối với các mặt hàng nông sản thì nó lại còn lại, nó rơi vào 9 tháng cuối, cuối năm.
Của những cái mặt hàng chủ lực của chúng ta.
Cả về mặt thời vụ sản xuất, cả về mặt thời vụ kinh doanh.
Vì vậy, tiềm ẩn những yếu tố.
Rủi ro là còn rất rất lớn.
Do đó nếu không có những cái giảm như trên chúng ta vừa trao đổi.
Không có những giải pháp quyết liệt ngay từ bây giờ.
Thì những cái chuyện giải cứu sẽ dễ lại tái diễn.
Và cái điều đó rất là không mong muốn đối với cả ngành.
Và đặc biệt là đối với bà con nông dân.
Để duy trì đà tăng trưởng này, các chuyên gia cũng cho rằng.
Những giải pháp tổng thể như tái cơ cấu ngành, nâng cao năng suất.
Chất lượng nông sản, thủy sản.
Vẫn tiếp tục phải ra soát, đánh giá, điều chỉnh nếu cần thiết.
Qua những năm gần đây, nhiều nông sản rơi vào tình cảnh ùn ứ.
Rớt giá phải giải cứu.
Vì thế, công nghệ chế biến sau thu hoạch.
Mở rộng thị trường tiêu thụ cần phải tập trung hơn hết.
Năm nay chúng tôi xác định cái giải pháp để ổn định.
Và mở rộng được thị trường nông sản quốc tế là quan trọng nhất.
Thậm chí chúng tôi còn đặt nó trên những giải pháp.
Về phòng chống thiên tai.
Mục tiêu ngành nông nghiệp đặt ra trong năm nay.
Là mức tăng trưởng tối thiểu ba.
Và xuất khẩu đạt từ 40 đến 45 tỷ usd.
Với tín hiệu quý I vừa qua.
Thì mục tiêu này là hoàn toàn có thể đạt được.
Nếu như cả ngành nông nghiệp cùng quyết tâm.
Với những giải pháp thận trọng, quyết liệt và toàn diện.